Cục Cảnh sát Giao thông cho biết qua 3 tuần triển khai các tổ công tác đặc biệt của Cục đã phát hiện xử lý hơn 2.700 tài xế ô tô, xe máy vi phạm nồng độ cồn ở nhiều địa phương trên cả nước.
Trong đó, từ ngày 30 tháng 8 đến ngày 21 tháng 9, các tổ công tác của Cục Cảnh sát Giao thông đã triển khai ở nhiều địa phương, trực tiếp kiểm soát 80.560 phương tiện, phát hiện và bàn giao cho công an các địa phương lập biên bản xử lý 2.890 trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Đặc biệt đối với vi phạm nồng độ cồn có tới hơn 2.760 ma men bị xử lý với 741 tài xế ô tô, 2.013 tài xế mô tô và 8 người lái xe máy điện.
Quá trình lực lượng chức năng làm nhiệm vụ cũng có 31 trường hợp không chấp hành yêu cầu kiểm tra nồng độ cồn.
Cục Cảnh sát Giao thông khẳng định vi phạm về nồng độ cồn là một trong những nguyên nhân chính dẫn đến tai nạn giao thông, nên công tác xử lý vi phạm sẽ diễn ra liên tục, xuyên suốt và không có vùng cấm, không có ngoại lệ.
Thưa quý vị, mưa lớn trên diện rộng trong những ngày qua đã gây ảnh hưởng trực tiếp đến cuộc sống của người dân tại các tỉnh miền Trung.
Và với tinh thần vì nhân dân phục vụ, công an các địa phương đã triển khai nhiều giải pháp bảo đảm an toàn tính mạng và tài sản cho nhân dân, khắc phục hậu quả mưa lũ, từng bước phục hồi sản xuất và ổn định cuộc sống. Mưa lớn kéo dài liên tục, nước.
Không những thế, với số tiền đầu tư nhất định, nhà đầu tư còn được nhận thêm cổ phần của công ty và các loại quà tặng.
Lãi suất khủng, không rủi ro, tiền về ngay, đó là một trong những chiêu trò dụ dỗ của mô hình lừa đảo Ponzi.
Ponzi nó là một cái hình thức kinh doanh theo kiểu là đa cấp kim tự tháp.
Cái hình thức này nó đã xuất hiện từ hơn 100 năm nay rồi.
Cái đỉnh chóp của kim tự tháp chính là những đối tượng lừa đảo chính đã thành lập ra cái công ty.
Có thể là công ty ma để mà từ đó thực hiện cái việc là phát triển chi nhánh theo cái hình thức là mở rộng cái chân kim tự tháp.
Tức là những người càng ở dưới chân kim tự tháp ấy, là những người đầu tư mới vào và những người hưởng lợi là những người ở phía trên.
Và tất nhiên là không có hoạt động kinh doanh gì cả, cái người đến sau trả cho người đến trước.
Nó đánh vào cái lòng tham, đánh vào cái lợi nhuận mà người tham gia được hưởng.
Đặc biệt là đánh vào cái lợi nhuận theo kiểu đòn bẩy tài chính.
Anh huy động được càng nhiều người tham gia mới thì anh càng được nhiều lợi nhuận hơn.
Và do đó khiến cho người ta tin rằng là mình dù biết rằng là đây có thể là không thật, là ảo hoặc là bị lừa.
Nhưng mà nó kích người ta rằng là mình tham gia theo kiểu lướt sóng thật nhanh rút sớm vẫn có thể an toàn.
Và nó tạo ra một sự ảo tưởng khiến cho người tham gia là tự mình bẫy mình.
Thời gian qua, các vụ lừa đảo thông qua hoạt động huy động vốn trái phép.
Kêu gọi đầu tư tiền ảo, ngoại hối chứng khoán quốc tế hay đầu tư bất động sản xảy ra ngày càng nhiều.
Điểm chung là các đối tượng thường sử dụng mô hình kinh doanh đa cấp.
Rụ rỗ các nhà đầu tư, nhà môi giới cứ mời thêm được người mới sẽ hưởng thêm hoa hồng.
Theo các chuyên gia, đây là biến tướng của hoạt động kinh doanh đa cấp.
Cần được nhận diện để kịp thời ngăn chặn, xử lý.
Chúng ta thì gần đây đã bổ sung quy định này.
Theo đó là bắt buộc các cái đơn vị đa cấp là không được phép bắt người tiêu dùng.
Người tham gia, nhà đầu tư đó là phải bỏ vốn.
Hoặc là trả thưởng dựa trên kết quả huy động vốn của người khác.
Thì chúng ta đã có, nhưng mà về cơ bản thì cái chế tài cho nó là.
Chưa đủ mạnh. Thứ hai nữa là bằng chứng cho cái việc đó là cũng không phải là dễ.
Bởi vì các công ty kinh doanh đa cấp là họ tìm mọi cách để họ biến báo cái khoản tiền đó.
Dưới các hình thức khác nhau, ví dụ như là nhận hàng về tiêu thanh phân phối.
Hoặc là những cái lời hứa về mặt giấy tờ rất là rõ.
Nhưng thực tế thì lại không được như vậy và do đó nó tạo ra một cái sự lách luật.
Để tạo niềm tin cho người đầu tư.
Thông thường, các đối tượng sẽ ký kết các hợp đồng hợp tác kinh doanh hay ủy thác đầu tư.
Tuy nhiên thực chất khi sự việc vỡ lở.
Bản hợp đồng này gần như không thể bảo vệ quyền lợi của các nhà đầu tư.
Vì vậy, theo các luật sư, để tránh lâm vào tình cảnh tiền mất tật mang.
Các nhà đầu tư cần cân nhắc kỹ khi ký kết các loại hợp đồng này.
Khi chúng ta đặt bút ký vào một cái hợp đồng.
Thì chúng ta phải đọc thật kỹ công việc, nội dung của cái hợp tác đầu tư.
Ủy thác đầu tư này ra sao.
Khi mà mình chuyển tiền vào đầu tư.
Thì cái dòng tiền này sẽ đi về đâu?
Ai là người quản lý?
Ai sẽ là người chịu trách nhiệm?
Đối với cả dòng tiền này, quyền và nghĩa vụ của các bên nữa.
Và đặc biệt nữa là họ trong đấy phải có nội dung cam kết đầu tư đúng mục đích.
Và người nêu rõ người phải chịu trách nhiệm khi mà đầu tư sai mục đích.
Khi một lượng lớn các nhà đầu tư đột nhiên rút vốn.
Hoặc không thể kêu gọi thêm nhà đầu tư mới.
Mô hình Ponzi sẽ sụp đổ.
Do đó, nhà đầu tư phải luôn thận trọng.
Kiểm chứng thông tin về các dự án đầu tư.
Các tổ chức huy động vốn.
Các giấy tờ pháp lý liên quan.
Để tránh sập bẫy hành vi.
Núp bóng huy động vốn để lừa đảo.
Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bến Tre.
Đã thi hành quyết định khởi tố bị can.
Áp dụng biện pháp cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với Nguyễn Văn Trãi.
ngụ xã Thạnh Phú Đông, huyện Giồng Trôm.
Để điều tra về hành vi vi phạm quy định về khai thác tài nguyên.
Theo hồ sơ vụ việc, khoảng 22 h ngày 3 tháng 6.
Phòng cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường công an tỉnh Bến Tre.
Tuần tra trên tuyến sông Tiền.
Thuộc thúy phận xã Phú Túc, huyện Châu Thành.
Phát hiện bắt quả tang Nguyễn Văn Trải.
Cùng một số người khác đang vận hành tàu sắt.
Khai thác cát lòng sông trái phép.
Với tổng khối lượng cát là trên 23 mét khối.
Trước đó, Nguyễn Văn Trãi còn có một tiền sự.
Về hành vi khai thác cát sông trái phép.
Và bị Ủy ban Nhân dân thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang.
Xứ phạt hành chính số tiền 118,7 triệu đồng.
Công an tp Hcm mở cao điểm xử lý xe chở khách.
Và xe container từ ngày 1 tháng 8 đến ngày 15 tháng 10.
Sau 15 ngày tổ chức tuyên truyền nhắc nhở.
Từ ngày 1 đến ngày 15 tháng 8.
Và sau một tháng tiến hành kiểm tra xử lý.
Từ ngày 15 tháng 8 đến ngày 15 tháng 9.
Cảnh sát giao thông thành phố đã xứ phạt.
Hơn 5.000 trường hợp vi phạm.
Số tiền phạt hơn 4 tỷ đồng.
Cảnh sát giao thông các quận huyện, thành phố Thủ Đức.
Và các đội trạm thuộc phòng cảnh sát giao thông.
Công an tp hcm đã tiến hành.
Tổng kiểm soát đối với 16.400 phương tiện.
Trong đó có hơn 9.800 xe khách.
Và gần 6.600 xe container.
Tiến hành lập biên bản hơn 5 trường hợp vi phạm.
Với số tiền phạt nộp kho bạc nhà nước.
Hơn 4 tỷ đồng.
Trong số vi phạm tập trung chủ yếu.
Các lỗi như dừng xe, đổ xe.
Đón trả khách không đúng nơi quy định.
Chở hàng trong khoang chở hành khách.
Không có hoặc không mang theo hợp đồng vận chuyển.
Đặc biệt trong số đó có 8 trường hợp vi phạm.
Nồng độ cồn và 94 trường hợp vi phạm.
Về tốc độ, tạm giữ 10 phương tiện.
Và tước quyền sử dụng giấy phép lái xe.
Đối với 246 trường hợp.
Thống kê cũng cho thấy, sau một tháng.
Thực hiện cao điểm, số vụ tai nạn giao thông.
Trên địa bàn thành phố đã được kéo giảm đáng kể.
Tai nạn giao thông 118 vụ.
làm chết 31 người.
Bị thương 83 người.
Việc xử các vi phạm giao thông nhận được sự ủng hộ tích cực.
Từ người dân, quá trình triển khai thực hiện.
Thể hiện được tính quyết liệt của lực lượng chức năng.
Vì vậy, các đơn vị kinh doanh vận tải hành khách.
Cũng như các đơn vị kinh doanh vận tải bằng container đã chấp hành nghiêm các quy định pháp.
Về trật tự an toàn giao thông, qua đó tạo được sự cạnh tranh công bằng.
Giữa các doanh nghiệp.
Phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bình Dương.
Cho biết đã phối hợp với công an.
Thành phố Thuận An điều tra truy bắt.
Nhanh ba đối tượng là Dương Tấn Thành.
Lê Huỳnh Nhân và Hồ Nguyễn Tấn Phát.
Cùng chú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Để điều tra và làm rõ về hành vi.
Dùng súng bắn người gây thương tích.
Theo điều tra, anh Nguyễn Hoàng Hận chú tại tỉnh Sóc Trăng.
Và đối tượng Dương Tấn Thành.
Có quan hệ bạn bè xã hội.

Năm 2023, anh Hận mượn của Thành một số tiền.
Nhưng chưa trả được. Ngày 24 tháng 9.
Khi anh Hận điều khiển xe máy.
Chở anh Hồ Đăng Lý chú tại tỉnh Nghệ An.
Đến khu phố Đồng An 2 phường Bình Hòa.
Thành phố Thuận An thì đối tượng Thành.
Cùng Nhân và Phát cùng ba đối tượng khác.
Kéo đến xô xát, nhóm của Thanh.
Dùng súng bắn làm anh Lý bị trọng thương.
Rồi dùng mã tấu đuổi chém anh Hận.
Sau khi gây án, Thành cùng đồng bọn.
Rời khỏi hiện trường, khẩn trương xác minh.
Và điều tra vụ việc, công an đã bắt giữ được.
Ba đối tượng tham gia gây án và đang tiếp tục.
Truy bắt các đối tượng còn lại.
Nguyễn Văn Hùng, hiệu trưởng trường cao đẳng.
Công nghiệp Thanh Hóa và hai kế toán của trường.
Là Nguyễn Giang Quân và Lê Đình Đặng.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Tỉnh Thanh Hóa ra quyết định khởi tố và bắt.
Tạm giam 4 tháng để điều tra về hành vi.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Từ năm 2017.
Đến năm 2019.
Với vai trò là hiệu trưởng trường Cao đẳng.
Công nghiệp Thanh Hóa, Nguyễn Văn Hùng đã lợi dụng.
Chức vụ quyền hạn chỉ đạo Nguyễn Giang Quân.
Và Lê Đình Đặng.
Lập khống danh sách học sinh đã bỏ học.
Và có quyết định xóa tên để đề nghị.
Quyết toán tiền cấp bù miễn giảm.
Học phí, tiền chi theo định mức.
Cho học sinh gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước.
Số tiền gần 5 tỷ đồng.
Hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Nắm được tâm lý nhiều người muốn làm thủ tục.
Nhanh chóng và đơn giản để xuất cảnh.
Đi lao động ở nước ngoài. Phạm Văn Thắng.
Trú tại huyện Tiền Hải, tỉnh Thái Bình.
Đã sử dụng các tài khoản Facebook cá nhân.
Đăng tin tìm người có nhu cầu.
Rồi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Công an huyện Can Lộc tỉnh Hà Tĩnh vừa bắt giữ đối tượng.
Vào ngày 14 tháng 9, công an huyện Can Lộc.
Nhận được đơn trình báo của nam thanh niên.
Về việc bị đối tượng có.
Facebook Phạm Văn Thắng nhận hơn.
30 triệu đồng để đưa đi xuất khẩu lao động.
Tại Nhật Bản nhưng vẫn chưa được xuất cảnh.
Sau khi tiếp nhận tin báo, nhận thấy sự việc.
Có dấu hiệu của tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Công an huyện Can Lộc đã lập chuyên án.
Để đấu tranh. Công an huyện Can Lộc.
Đã làm rõ đối tượng thực hiện hành vi lừa đảo.
Trên là Phạm Văn Thắng, chú tại tỉnh Thái Bình.
Thắng khai nhận đã yêu cầu.
Mỗi lao động chuyển tiền cho mình.
Mỗi lần từ 250 đến ba.
đô la Mỹ để.
Các bị hại tin tưởng Thắng.
Đã làm giả hình ảnh, giấy tư cách.
Lưu trú rồi gửi qua Zalo.
Yêu cầu các bị hại nộp thêm tiền.
Đến khi bị bắt, Thắng đã lừa đảo.
Của hàng chục bị hại trên cả nước.
Với tổng số tiền hơn 700 triệu đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an huyện Can Lộc đã ra quyết định.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Thắng.
Và tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Thưa quý vị, gần đây trên địa bàn huyện Đông Anh.
Thành phố Hà Nội xuất hiện.
Việc các đối tượng lợi dụng sự quen biết.
Qua lại nói chuyện để có những.
Video nhạy cảm của bị hại, rồi sau đó.
Dùng chứng những video hình ảnh này.
Để đe dọa nạn nhân nhằm chiếm đoạt tài sản.
Đây không phải là chiêu thức mới.
Nhưng vẫn có nhiều nạn nhân sập bẫy.
Vào cuộc điều tra, công an huyện Đông Anh.
Đã bắt giữ được nhóm đối tượng này.
Đối tượng Ngô Tôn Quyết.
Sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú.
Tại Viên Nội, Đông Anh, Hà Nội.
Là lao động tự do, vì thiếu tiền tiêu xài.
Sau khi quen một người bạn trên mạng xã hội.
Qua nói chuyện, bạn có gửi cho Quyết.
Một số clip nhạy cảm.
Đối tượng đã lập các tài khoản Facebook giả mạo.
Nói với bị hại là các clip.
Đang bị lan truyền trên mạng để tống tiền.
Cùng với đó, Quyết còn lừa bị hại.
Là bản thân có quen cơ quan công an.
Sẽ nhờ công an gỡ các video này.
Vì tin tưởng, nạn nhân đã gửi cho đối tượng 90 triệu đồng.
Tại vì em và nạn nhân là chơi thân với nhau ấy. Đấy, từ khi mà nhận được tiền của nạn nhân thì bắt đầu em mới cảm thấy là cái việc đấy nó mang lại tiền cho mình. Thì đấy, em sẽ lại nói chuyện với nạn nhân nhiều hơn về cái vấn đề đấy. Em chỉ nghĩ ra cái cách là nói cho nạn nhân biết là em có quen công an để nạn.
Tuy nhiên, để các đối tượng thực hiện được hành vi.
Trong vụ việc này cũng do chính nạn nhân.
Vì khoe khoang nên đã gửi các video.
Nhạy cảm của mình cho kẻ xấu.
Tôi cũng một phần tin tưởng.
Vì đấy cũng là bạn.
Với cả một phần là tôi cũng muốn.
Khoe thành tích là cũng có nhiều bạn gái.
Nhiều phụ nữ theo đuổi.
Thế nên là tôi mới có gửi.
Các clip, các video.
Cũng bảo là có nhờ công an xóa giúp.
Với cả bảo tôi chuyển tiền.
Thì một phần trong clip đấy.
Cũng có tôi về clip tôi thế tôi cũng bốc đồng.
Khi mà biết mình đã bị lừa.
Thì tôi đã lên cơ quan công an trình báo.
Đây không phải là những vụ việc đầu tiên.
Mà chúng tôi phát hiện trên địa bàn huyện Đông Anh.
Trong thời gian gần đây là.
Chúng tôi đã tiếp nhận rất nhiều những vụ việc.
Liên quan đến những mối quan hệ thân thiết.
Từ đó thì các đối tượng.
Đã đăng hình ảnh nhạy cảm của nạn nhân lên.
Để nhất là chiếm đoạt tài sản.
Hai là đe dọa đến tinh thần.
Của các nạn nhân. Ngoài việc.
Các đối tượng đăng hình ảnh và.
Gửi các video lên trên mạng xã hội để tống tiền.
Người dân thì còn.
Rất nhiều các thủ đoạn khác.
Lừa đảo đối với.
Người dân ở trên mạng xã hội.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đông Anh.
Khuyến cáo người dân là hãy.
Cảnh giác trong quá trình sử dụng.
Các thông tin trên mạng xã hội.
Để tránh rủi ro cho bản thân.
Lực lượng công an khuyến cáo người dân.
Không nên tự mình quay lại các video.
Hình ảnh nhạy cảm của bản thân hoặc không để người khác.
Có được những hình ảnh, video nhạy cảm của mình.
Vì bất cứ mục đích gì.
Nếu bị cưỡng đoạt tài sản bằng thủ đoạn trên.
Hãy báo ngay đến cơ quan công an để kịp thời.
Ngăn chặn, xử lý nghiêm các hành vi.
Gắn biển số giả rồi đi cướp tài sản.
Trần Văn Ngọc chú tại huyện Đô Lương, tỉnh Nghệ An.
Vừa bị công an huyện Nam Đàn tỉnh Nghệ An bắt giữ.
Cơ quan công an đã thu giữ bốn chiếc điện thoại.
Là vật chứng của các vụ cướp giật.
Hai xe máy là phương tiện đối tượng sử dụng.
Để đi cướp tài sản.
Ngoài ra, từ giữa tháng 8 năm 2023.
Đến thời điểm bị bắt giữ.
Ngọc đã thực hiện 6 vụ cướp giật khác.
Trên địa bàn huyện Đô Lương, Nghi Lộc.
Diễn Châu, Yên Thành và thành phố Vinh.
Ngọc khai nhận thường xuyên sử dụng.
Xe máy gắn biển số giả.
Lượn lờ trên các tuyến đường vắng.
Vào ban đêm, nạn nhân mà đối tượng này.
Thường nhắm tới là phụ nữ.
Sau khi đeo bám, quan sát thời cơ thuận lợi.
Là Ngọc ra tay cướp tài sản.
Chủ yếu là điện thoại di động.